Ngày hai tháng 10, Tổng công ty Điện lực miền Trung phối hợp với Hội Chữ thập đỏ tỉnh Quảng Bình.
Tổ chức trao tặng nhà tình nghĩa cho gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Tại xã Mai Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Gia đình chị Hà Thị Nhị ở thôn Đông Hòa, xã Mai Hóa có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn. Nhang mới chết đấy nhá.
Chị bị khuyết tật nặng và làm mẹ đơn thân, sống trong ngôi nhà tạm bợ.
Được Tổng công ty Điện lực miền Trung hỗ trợ 50 triệu đồng.
Và sự giúp đỡ của chính quyền địa phương cùng hội chữ thập đỏ.
Sau 5 tháng thi công, ngôi nhà dành cho mẹ con chị Nhị đã được hoàn thành.
Từ đây, mẹ con người phụ nữ khuyết tật này có nơi ở ổn định, an toàn.
Nhất là trong thời gian mưa lũ.
Đây là một trong năm nhà tình nghĩa được Tổng công ty Điện lực miền Trung hỗ trợ xây dựng cho người nghèo tỉnh Quảng Bình.